Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, các tỉnh miền Bắc chuẩn bị ứng phó với một đợt rét đậm rét hại mới.
Trước tình hình thời tiết có nhiều diễn biến phức tạp, tỉnh Thái Nguyên đã chỉ đạo các cấp các ngành liên quan cùng bà con nhân dân.
Chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống rét cho đàn gia súc gia cầm nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại do rét đậm rét hại gây ra.
Toàn tỉnh Thái Nguyên hiện có 61,7 ngàn con trâu, 46,5 ngàn con bò và trên 11,8 triệu con gia cầm.
Ngay khi mới bắt đầu vào mùa đông, tỉnh Thái Nguyên đã chỉ đạo các huyện thành thị xây dựng kế hoạch phòng chống đói rét, dịch bệnh cho đàn vật nuôi trên địa bàn.
Theo khuyến cáo của chính quyền địa phương, mặc dù mới chớm vào vụ rét nhưng gia đình bà Vương Thị Hoa ở xóm Khuổi Mèo.
Xã Sảng Mộc, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên đã chủ động đưa.
Đàn trâu từ rừng về nhà nuôi nhốt để tiện trông coi chăm sóc.
Chính quyền địa phương đã tích cực vào cuộc tập trung tuyên truyền.
Nhằm từng bước thay đổi nhận thức.
Cũng như tập quán chăn nuôi của người dân.
Nhờ đó ý thức của người dân trong phòng chống đói rét cho vật nuôi đã được nâng lên rõ rệt.
Hầu hết các hộ gia đình đều đã xây dựng chuồng trại kiên cố, che chắn cẩn thận.
Lót chuồng giữ ấm cho vật nuôi và tích chữ sẵn các loại thức ăn khô.
Để đảm bảo nguồn thức ăn cho vật nuôi khi thời tiết bất lợi.
Hàng năm chúng tôi cũng đã có những cái biện pháp, giải pháp để chỉ đạo tăng cường cái quyết liệt.
Giữa các cái phòng ban cơ quan của huyện cũng như là chính quyền các cơ sở.
Để phải tăng cường cái tuyên truyền vận động bà con nhân dân.
Để làm sao có cái thứ nhất là phải những cái mùa giá rét lạnh.
Thì phải có cái chuồng trại làm sao che kín.
Và có những chuẩn bị các cái thức ăn cho gia súc gia cầm làm tốt.
Để trong các mùa giá rét. Bên cạnh đó là chỉ đạo ngành nông nghiệp.
Thú y cũng có tăng cường những cái chuyên môn của mình.
Để mà hướng dẫn cho các hộ gia đình chăn nuôi.
Được đảm bảo trong cái mùa đông giá rét.
Mùa đông năm nay được dự báo sẽ đến muộn.
Nhưng sẽ xuất hiện nhiều đợt rét đậm, rét hại hơn mọi năm.
Chính vì vậy, để hạn chế những thiệt hại do tình hình thời tiết bất lợi gây ra.
Tỉnh Thái Nguyên cần tăng cường hơn nữa công tác thông tin, tuyên truyền.
Và hướng dẫn các hộ chăn nuôi biện pháp phòng chống đói rét dịch bệnh trên đàn vật nuôi.
Đặc biệt khuyến cáo người dân không thả rông gia súc trong đợt rét đậm rét hại sắp tới.